Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng và đoàn công tác của Chính phủ đã đi kiểm tra thực tế tình hình ứng phó với cơn bão số 10.
Công tác di rời dân tại xã Thạch Kim, Lộc Hà và tình hình tiến độ thi công tuyến đê Kỳ Ninh, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Tại các điểm kiểm tra, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao tinh thần chủ động ứng phó với cơn bão số 10 của cấp ủy, chính quyền và người dân các địa phương.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cho rằng, mặc dù tỉnh đã kêu gọi hơn 6.000 tàu thuyền ở Hà Tĩnh vào bờ tránh trú bão an toàn.
Tuy nhiên, toàn tỉnh hiện còn 22 phương tiện với 115 lao động trong và ngoài tỉnh hoạt động trên vùng biển Hà Tĩnh đang trên đường vào trú bão.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng cho rằng, bên cạnh việc phấn đấu thu hoạch số diện tích lúa hè thu còn lại xong trong ngày hôm nay.
Bà con nhân dân các địa phương đang tập trung thực hiện các giải pháp nhằm giảm thiệt hại cho cây ăn quả, đặc biệt là bưởi Phúc Trạch.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng lưu ý, nhiệm vụ cấp bách nhất hiện nay của địa phương là tập trung mọi giải pháp sơ tán dân.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối về tính mạng cho bà con nhân dân. Tuyệt đối không được chủ quan lơ là trong ứng phó với bão.
Cùng với đó, các địa phương đơn vị cần tập trung dòng chống bảo vệ nhà cửa, trường học, bệnh viện.
Hạn chế mức thấp nhất việc mất điện, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông trong và sau khi bão đổ bộ vào đất liền.